Ngày 8 tháng 11, Công an tỉnh Quảng Bình công bố quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 1980, nguyên trạm trưởng trạm Kiểm lâm Thượng Trạch, thuộc hạt Kiểm lâm Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong vụ án phá rừng ở Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Trước đó, từ cuối năm 2018 đến đầu năm 2019, 72 cây gỗ mun và gỗ các loại bị chặt hạ với tổng khối lượng hơn 100 mét khối, trị giá hơn 2,5 tỷ đồng tại lõi vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, thuộc trách nhiệm quản lý bảo vệ của trạm Kiểm lâm Thượng Trạch.
Với trách nhiệm được giao, Nguyễn Hoài Nam đã buông lỏng quản lý, không tổ chức tuần tra kiểm tra, bảo vệ rừng theo quy định.
Mặt khác, Nguyễn Hoài Nam nhận được thông tin lâm tặc chặt hạ, có dấu kéo vận chuyển gỗ tại địa bàn quản lý.
Nhưng không tổ chức kiểm tra, không báo cấp trên để xử lý.
Trước đó, Nguyễn Hoài Nam đã bị cách chức trạm trưởng trạm kiểm lâm Thượng Trạch.